Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt vừa tổ chức trọng thể lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhì trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao và tuyên dương 125 gương điển hình tiêu biểu giai đoạn
Đà Lạt từ một đô thị chỉ 25.000 dân, cơ sở hạ tầng nhiều hạn chế, đời sống người dân còn khó khăn, du lịch, nông nghiệp chưa phát triển mạnh.
Đến nay, Đà Lạt là đô thị loại 1 với quy mô 250.000 dân và là thủ phủ kinh tế văn hóa của Lâm Đồng.
Đặc biệt, Đà Lạt hiện là địa phương dẫn đầu cả nước về nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với gần 5.750 ha, chiếm 54,6% trên tổng diện tích đất sản xuất nông nghiệp của thành phố.
Giá trị thu nhập bình quân đạt trên 350 triệu đồng một hectare, kim ngạch xuất khẩu đạt 76 triệu đô la Mỹ.
Với thành tích nổi bật trong phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, năm 2018, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Lạt vinh dự được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhì.
Dịp này, thành phố Đà Lạt đã biểu dương và khen thưởng 125 gương điển hình tiêu biểu của thành phố giai đoạn hai nghìn.